Chỉ trong ít ngày qua, lượng mưa tại các tỉnh miền Trung ghi nhận ở mức cao và rất cao.
Nhiều nơi tại các địa phương này đã ngập trên diện rộng, cấp độ rủi ro thiên tai lên cấp 4.
Và phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với đại diện Tổng cục Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia cuộc phỏng vấn.
Ông đánh giá như thế nào về cái đợt lũ năm nay vào thời điểm hiện tại?
Hiện nay thì nước trên sông Gianh ở Quảng Bình và sông Ngàn Sâu ở Hà Tĩnh thì đang lên rất là nhanh.
Còn sông Kiến Giang tại Lệ Thủy thì đã đạt đỉnh và đang xuống chậm.
Mực nước ở tại trạm Lệ Thủy trên sông Kiến Giang đã vượt trên cái mức lũ lịch sử năm 1979 khá là nhiều.
Năm 1979 đỉnh lũ tại Lệ Thủy là 3,93 m, nhưng đỉnh lũ lần này là 4,88 m.
Tình hình ngập lụt này thì đối với lưu vực sông Gianh ở Quảng Bình và sông Ngàn Sâu ở Hà Tĩnh.
Thì cái diện ngập sẽ tiếp tục là mở rộng ra tiếp.
Và cái độ sâu ngày càng tăng lên từ giờ cho đến khoảng về đêm, tối và đêm nay.
Nhìn chung là trên toàn bộ hai tỉnh này, cái tình trạng mà ngập lụt diện rộng sâu còn kéo dài trong đến 2-3 ngày tới.
Vậy thì trong cái thời gian tới đây, cái tình hình mưa lũ cần phải đặc biệt lưu ý những cái vấn đề gì thưa ông?
Trước mắt thì là trong vòng 2-3 ngày tới và có thể là còn kéo dài hơn.
Thì cái tình trạng ngập lụt sâu và diện rộng ở khu vực đặc biệt là Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Vẫn tiếp tục là còn duy trì, kèm theo đó là những cái sạt lở.
Người dân sẽ còn phải đối mặt với cái nguy cơ sạt lở như thế nào?
Từ giờ cho đến cuối tháng 10 thì còn tiềm ẩn rất nhiều các cái đợt mưa lớn có thể xuất hiện ở khu vực này.
Do đó là các cái sông ngoài các cái sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình trong đợt này.
Thì các cái đợt tiếp theo đối với các khu vực trở vào phía trong.
Như là từ Quảng Trị đổ vào cho tới có thể là tới khu vực Nam Trung Bộ cũng như là Tây Nguyên.
Cũng còn tiềm ẩn cái nguy cơ là xuất hiện lũ ở khu.
Vùng núi lũ mưa nhiều nên là cái đất đá ở khu vực này đã bão hòa.
Thì có thể là với lượng mưa rất nhỏ thì cũng có thể là gây những cái sạt và trượt lở đất.
xin cảm ơn ông